Hiện nay tại các tỉnh, thành phố, các trung tâm dịch vụ việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã và đang dần trở thành kênh kết nối quan trọng của người lao động và thị trường lao động.
Qua đó góp phần bảo đảm quyền lợi cho người lao động, nhất là lao động nghỉ việc, mất việc.
Tuy nhiên, do đặc thù riêng mà công tác kết nối tư vấn cho người lao động tại tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn còn thiếu sự kết nối liền mạch.
Không giống như các tỉnh thành phố khác, Quảng Ninh là một trong số ít địa phương.
Có bộ phận tiếp nhận hồ sơ bảo hiểm thất nghiệp tại trung tâm hành chính công của tỉnh.
Tại đây, nhân viên của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Ninh sẽ tiếp nhận tư vấn.
Thủ tục, trả kết quả cho người lao động và tư vấn nếu lao động có nhu cầu.
Mục đích của việc tách bộ phận tiếp nhận hồ sơ của trung tâm đến làm việc tại đây.
Để giúp người dân thuận tiện cho việc đi lại làm các thủ tục hành chính công.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng có lợi, rất có lợi cho người lao động.
Hỗ trợ cho người lao động trước khi xin được việc mới.
Có một phần nào đấy về kinh tế để hỗ trợ cho người lao động.
Lần đầu tiên đến đây nhưng tôi cảm giác rất là thân thiện.
Nhân viên ở đây, các chị ở đây rất là nhiệt tình.
Sau khi thực hiện quy định này, kết quả giải quyết thủ tục hành chính về bảo hiểm thất nghiệp.
Trước hạn chiếm hơn 90%, không có hồ sơ giải quyết bị quá hạn.
Báo đỏ trên hệ thống phần mềm chính quyền điện tử của tỉnh này.
Tuy nhiên, việc chia tách công việc ra trung tâm hành chính công.
Cũng gây khó khăn cho công tác của trung tâm.
Tại Hạ Long, tại Cẩm Phả.
Việc tiếp nhận hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tại trung tâm hành chính công và tại huyện Tiên Yên nữa.
Tuy nhiên thì với Cẩm Phả, Hạ Long thì.
Việc tư vấn giới thiệu việc làm và hỗ trợ tư vấn hỗ trợ học nghề.
Cho người lao động thì lại được thực hiện tại trung tâm.
Bởi vì trong quá trình rất dài.
Người lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp có khi tới như hiện nay là 9 tháng.
Và sắp sửa sang đến 10 tháng.
Thì cái nhu cầu và cái mong muốn của người lao động không thoát.
Từ tháng đầu đến tháng cuối nó sẽ có những cái khác nhau.
Cũng có một chút khó khăn cho trung tâm là khi phải bố trí cán bộ.
Để bảo đảm cho người lao động không phải di chuyển quá xa.
Trong suốt thời gian thực hiện các vấn đề liên quan đến bảo hiểm thất nghiệp.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Ninh có thêm 4 chi nhánh phân bổ đều ở các địa phương.
Ngoài ra hàng năm, trung tâm cũng phối hợp với các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức các phiên giao dịch.
việc làm lưu động tại địa phương.
Mặc dù vậy, nếu công tác tiếp nhận và trả kết quả về lại trung tâm dịch vụ việc làm.
Sẽ giúp cho công tác tư vấn học nghề, việc làm hiệu quả hơn.
Tránh tình trạng người lao động chỉ quan tâm lấy tiền trợ cấp thất nghiệp.